Thưa quý vị, liên quan đến việc công ty cổ phần công nghệ Việt Á đã có dấu hiệu cấu kết với các tổ chức cá nhân.
Vi phạm nghiêm trọng quy định sản xuất, đấu thầu kit xét nghiệm COVID-19 nhằm trục lợi.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính có ý kiến chỉ đạo như sau.
Thủ tướng biểu dương Bộ Công an và các cơ quan chức năng liên quan đã thực hiện nghiêm nghị quyết số 78.
Ngày 20 tháng 7 năm 2021, Nghị quyết số 86 ngày 6 tháng 8 năm 2021 và các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại các văn bản: Thông báo số 89 ngày 1 tháng 5 năm 2021, thông báo số 167 ngày 23 tháng 6 năm 2021.
Đặc biệt là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại công điện số 7668 ngày 20 tháng 10 năm 2021.
Của Văn phòng Chính phủ về việc tăng cường quản lý mua sắm vật tư, trang thiết bị y tế.
Nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Bộ Công an đã tích cực chủ động vào cuộc cùng các địa phương và các ngành liên quan.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn, tiến hành điều tra xác minh hành vi vi phạm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Và các tổ chức cá nhân liên quan.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an chủ trì phối hợp với các cơ quan, các địa phương liên quan.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra xác minh, mở rộng vụ án, thu hồi tài sản bị chiếm đoạt và thất thoát.
Sớm đưa các đối tượng ra xét xử khách quan, nghiêm minh theo đúng quy định pháp luật.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế và các bộ ngành liên quan và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng liên quan khẩn trương chủ động ra soát, kịp thời có biện pháp.
Chấn chỉnh công tác đấu thầu, mua sắm và sử dụng thuốc, sinh phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế.
Nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19 theo đúng quy định pháp luật.
Và tinh thần chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, bảo đảm khoa học, hiệu quả, tránh lãng phí.
Thất thoát, tham nhũng tiêu cực và lợi ích nhóm, tuyệt đối không được để xảy ra vi phạm pháp luật.
Trường hợp khó khăn vướng mắc hoặc có vấn đề mới phát sinh, kịp thời trao đổi báo cáo Bộ Y tế.
Và các bộ Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư để xử lý, giải quyết.
Các bộ Y tế, Kế hoạch và Đầu tư, Tài chính theo chức năng nhiệm vụ được giao, kịp thời hướng dẫn.
Xử lý các vấn đề phát sinh, khó khăn vướng mắc theo phản ánh kiến nghị của các bộ ngành địa phương.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong trường hợp vượt thẩm quyền.
Các bộ Thông tin và Truyền thông, Y tế, Công an và các bộ, cơ quan, địa phương liên quan đẩy mạnh thông tin.
Truyền thông, hướng dẫn và giáo dục ý thức tự giác chấp hành các quy định pháp luật, nhất là doanh nghiệp.
Tổ chức cá nhân liên quan đến mua sắm, đấu thầu vật tư, sinh phẩm, thuốc, trang thiết bị y tế.
Đưa tin đầy đủ, công khai kết quả điều tra, truy tố xét xử các vụ án liên quan theo quy định của pháp luật.
Góp phần tạo đồng thuận xã hội, củng cố niềm tin của nhân dân.
Do số ca mắc COVID-19 gia tăng, Bộ Y tế vừa có công điện gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố.
Về việc tiếp tục triển khai các giải pháp giảm tử vong do COVID-19.
Cụ thể, ra soát khả năng đáp ứng của các cơ sở thu dung điều trị COVID-19.
Nâng cao chất lượng công tác điều trị các tuyến, cung ứng và bảo đảm đầy đủ thuốc, vật tư tiêu hao.
Trang thiết bị, trang phục phòng hộ cá nhân, đảm bảo oxy từ tuyến cơ sở đến bệnh viện các tầng một.
Phân loại nguy cơ người nhiễm SARS-CoV-2 và định hướng xử trí, cách ly điều trị.
Triển khai toàn diện chiến dịch bảo vệ đối tượng nguy cơ để tiêm đầy đủ vaccine.
Tiếp tục huy động sự tham gia của cộng đồng và mạng lưới các tình nguyện viên, thầy thuốc đồng hành.
Tổ chức thiện nguyện, người có tâm huyết, người bệnh COVID-19 đã bình phục.
Y tế tư nhân, chính quyền cơ sở, tổ dân phố cùng tham gia vào tư vấn, điều trị, chăm sóc, quản lý người nhiễm tại nhà.
Bộ Y tế cho biết đến nay hơn 1,17 triệu ca COVID-19 tại Việt Nam đã khỏi.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị có gần 8.200 ca nặng.
Kể từ đầu mùa dịch đến nay, Việt Nam có 1.588.335 ca mắc COVID-19.
Tại Hà Nội trong những ngày gần đây ghi nhận trên
ca mắc covid mười chín một ngày, có ngày hơn 1.700 ca.
Dự báo là số ca mắc mới tại Hà Nội có thể còn gia tăng tới 2.000 đến 3.000 ca mỗi ngày.
Các quận huyện trên địa bàn thành phố đang ráo riết chuẩn bị các phương án để sẵn sàng ứng phó với kịch bản này.
Trong đó có việc thành lập nhiều trạm thu dung f.
Các huyện như Gia Lâm, Quốc Oai, Mỹ Đức, Mê Linh, Thanh Oai, Hoài Đức, v.v.
Đều chuẩn bị sẵn các cơ sở thu dung lớn hơn so với dự kiến để đáp ứng thu dung.
Điều trị bệnh nhân trong thời gian tới.
Toàn thành phố Hà Nội hiện đã có hơn 30 bệnh viện cùng khoảng 30 cơ sở thu dung điều trị F.
Ở các quận, huyện, thị đã được kích hoạt.
Cùng với hàng chục cơ sở thu dung đang được chuẩn bị ở các địa phương.
Thì Hà Nội đang tính đến việc ứng phó với tình huống số ca mắc trên địa bàn có thể tăng lên là một.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử 10 bị cáo ở trường Đại học Đông Đô bị truy tố về tội giả mạo trong công tác.
Theo quy định tại Điều 359 Bộ Luật Hình sự.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 2 ngày.
Các bị cáo bị đưa ra xét xử gồm Dương Văn Hòa, Trần Kim Oanh, Lê Ngọc Hà, Trần Ngọc Quang, Nguyễn Thị Huệ, Phạm Vân Thùy, Nguyễn Thị Ngọc Thái, Lê Thị Thanh Tâm, Lê Thị Lương và Ngô Quang Hiển.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019, Trần Khắc Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Trường Đại học Đông Đô, hiện đang bỏ trốn và đồng phạm.
Đã làm cấp bằng giấy chứng nhận giả cho 431 trường hợp, thu lợi bất chính số tiền hơn 7,1 tỷ đồng.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan điều tra đã làm rõ được 210 trường hợp để kiến nghị xử lý theo quy định.
Còn 221 trường hợp được cấp văn bằng giả đã xác định được họ tên, tuổi người được cấp bằng nhưng không xác định được nơi cư trú, đơn vị công tác.
7. Lê Thị Thanh Tâm. 8. Nguyễn Thị Ngọc Thái. 9. Lê Thị Hương. 10.
Ký nhiều văn bản cam kết, hợp đồng thỏa thuận chuyển nhượng với nhiều khách hàng cùng một lô đất trong dự án New City thuộc xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên với số tiền là hàng trăm tỷ đồng.
Hai đối tượng vừa bị công an tỉnh Hưng Yên khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng là Nguyễn Văn Thanh là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển TVT Land và Đỗ Đức Hội là Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển TVT Land.
Từ đầu năm đến nay, các đối tượng đã ký trên 400 văn bản cam kết, hợp đồng thỏa thuận chuyển nhượng với nhiều khách hàng về các lô đất trong dự án New City thuộc xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên, với số tiền thu được là khoảng hơn 200 tỷ đồng.
Đồng thời cam kết với khách hàng nếu đầu tư tiền 50% giá trị chuyển nhượng lô đất vào công ty thì sau thời gian từ 2 đến 3 tháng sẽ được lợi nhuận từ 10 đến 20%.
Khi khách hàng lấy đất sẽ phải trả nốt 50% giá trị chuyển nhượng. Với phương.
Thức hoạt động trên, cùng một lô đất, các đối tượng đã ký hợp đồng với nhiều khách hàng và sử dụng tiền của khách hàng sau chi trả cho những khách hàng trước đến hạn thanh toán tiền gốc và lợi nhuận như cam kết.
Đến nay, công ty còn khoảng 150 khách hàng với số tiền ký kết hợp đồng là khoảng 150 tỷ chưa được giải quyết. Công ty hiện không còn khả năng thanh toán.
Tại Bắc Ninh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an huyện Yên Phong vừa phá chuyên án bắt quả tang.
Trần Minh Đức, trú tại tỉnh Thái Nguyên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 184 gam ma túy tổng hợp, một xe ô tô và một điện thoại di động.
Cùng ngày, tại quán karaoke New Star thuộc xã Châu Phong, huyện Quế Võ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an huyện Quế Võ bắt quả tang Trịnh Hùng Cường và Lê Thị Niên.
Cùng chú tại huyện Quế Võ về hành vi mua bán và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra hai phòng hát.
Cơ quan công an phát hiện có 8 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy và 6 khách hát, thu giữ ma túy và nhiều tăng vật có liên quan.
Qua test nhanh, 11 đối tượng dương tính với ma túy.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, ba đối tượng cũng vừa bị lực lượng công an Vĩnh Long bắt quả tang.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng công an phát hiện xe ô tô do Hồ Ngọc Minh, chú huyện Tam Bình điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Lúc này cùng đi trên xe với Minh có Phan Thị Thu Lan, chú huyện Tam Bình và Lâm Hoàng Thới, chú tỉnh Cà Mau.
Khi thấy lực lượng công an, đối tượng Lan đã ném xuống đường một bịch ni lông, bên trong có chứa nhiều tinh thể rắn màu trắng nghi là chất ma túy.
Kiểm tra trên người đối tượng Minh, lực lượng công an thu giữ một bịch ni lông được hàn kín, bên trong cũng có chứa nhiều tinh thể màu trắng nghi là chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Lan.
lực lượng công an thu giữ thêm ba bịch ni lông nghi là chất ma túy
lực lượng công an thu giữ thêm ba bịch ni lông bên trong chứa nhiều tinh thể rắn màu trắng nghi là chất ma túy
Qua giám định, số tinh thể trên là chất ma túy có tổng trọng lượng trên 104,7 gram.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.